Thưa quý vị, Tết Trung Thu từ rất lâu không chỉ là Tết của thiếu nhi mà còn là ngày Tết đoàn viên.
Trong những ngày này thì mọi người sẽ cùng nhau vui chơi, tận hưởng không khí ấm áp, rộn ràng, náo nhiệt trên các con phố.
Và phóng viên thời sự đã có ghi nhận ngay lúc này.
Thưa quý vị, sau nhiều ngày mưa lớn thì đến ngày hôm nay, chỉ mới cuối giờ chiều thôi thì tại phố Hàng Mã.
Quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã rất đông người dân có mặt để tận hưởng không khí Trung thu.
Và chính màu sắc sặc sỡ của con phố này đã thu hút rất nhiều người dân, không chỉ có trẻ em mà cả người lớn và bạn bè quốc tế.
Con rất là thích Trung thu vì nó không có ở Úc. Đồ chơi con thích nhất là những cây đèn và bong bóng.
Hôm nay tôi là đưa cả gia đình và cả vợ con đến đây để hưởng không khí Trung thu.
Cái cảm giác không khí đây cũng rất là náo nhiệt.
Trước lượng người dân kéo về khu vực phố cổ ngày càng đông, lực lượng công an đã ra quân tiến hành phân chia các tổ công tác.
Để đảm bảo an ninh trật tự nhằm phòng ngừa xử lý các hành vi trộm cắp tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời phân luồng các phương tiện giao thông để tránh ùn tắc, giúp người dân vui chơi trung thu an toàn.
Về công tác trật tự giao thông thì công an phường đã thành lập rất là nhiều tổ công tác.
Và bố trí lực lượng 100%.
Quân số để ứng trực thường xuyên tại đơn vị và giải quyết những vấn đề liên quan đến trật tự giao thông.
Và chợ truyền thống Trung thu Hàng Mã thì diễn ra trong khu vực phố cổ.
Và mỗi một cái đầu điểm ngã ba, ngã tư giao cắt với khu vực chợ thì công an phường đều bố trí lực lượng tham gia.
Và phân luồng tại những điểm giao thông này.
Nụ cười hạnh phúc và vui vẻ là điều có thể dễ dàng bắt gặp trên gương mặt của người dân thủ đô.
Trong dịp Trung thu đầy ấm áp ý nghĩa này.
Trung thu giờ đây đã trở thành một ngày.
Lễ quan trọng không chỉ với thiếu nhi mà còn không thể thiếu với tất cả mọi người.
Con mong là cả gia đình con và con sẽ khỏe mạnh bên nhau và hạnh phúc. Mong muốn là những.
Có thể là thời gian được quây quần gia đình này, có thể đưa con đến chơi các cái trò chơi truyền thống ở đây.
Hãy mãi bên nhau, hạnh phúc vui vẻ, cười nói với nhau trong Tết Trung thu.